Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hiện cả nước còn thiếu gần 88.500 giáo viên ở tất cả các bậc học.
Từ mầm non đến tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Trong số đó thì bậc mầm non có số lượng giáo viên thiếu nhiều nhất, chiếm hơn một nửa.
Việc thừa thiếu giáo viên cục bộ theo địa phương và theo môn học là thực tế đã kéo dài trong nhiều năm.
Do những bất cập trong tuyển dụng, tuyển dụng trên tổng biên chế, không trên môn học và theo trường.
Gây khó khăn trong bảo đảm cơ cấu môn học, đặc biệt là trong triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Điều này cần được Bộ Giáo dục Đào tạo xem xét để có giải pháp tháo gỡ.
Đặc biệt trong công tác xây dựng quy hoạch, dự báo nhu cầu về đội ngũ giáo viên.